Trong thời gian gần đây, cuộc sống và công tác sản xuất vụ hè thu của người dân tỉnh Phú Yên.
Đang bị đảo lộn do nắng nóng kéo dài nhiều tháng qua và ngày càng diễn biến phức tạp.
Những ngày qua, nguồn nước trên các sông giảm mạnh, đặc biệt là sông Ba.
Con sông lớn nhất nhì miền Trung, khiến cho việc lấy nước chống hạn ở các hồ đập gặp nhiều khó khăn.
Hơn một tuần qua, nước sông Ba giảm xuống dưới tràn đập đầu mối của Thủy nông Đồng Cam.
Khiến lượng nước vào các kênh chính Nam và Bắc không đủ công suất thiết kế.
Để cấp đủ nước cho hàng trăm hecta lúa khô hạn nặng ở cuối kênh.
Ngành nông nghiệp Phú Yên phải huy động tối đa máy bơm công suất lớn.
Trong khi đó, nhiều xã miền núi của địa phương này.
Vấn đề nước sinh hoạt cho người dân và gia súc cũng đang hết sức căng thẳng.
Hệ thống của đập hệ thống thủy nông Tam Giang.
Thì toàn bộ ba đập Đồng Tam Giang, Hà Yến và Đồng Kho.
Thì hiện nay mực nước đã âm dưới tràn.
Để đảm bảo cái nguồn nước mà bơm cấp nước tưới cho cái sản xuất.
Công ty hiện nay cũng đã lắp các cái máy bơm điện dã chiến để mà bơm nước sông vào các cống đầu kênh để mà cung cấp nước tưới.
Theo thống kê sơ bộ đến thời điểm này.
Tại các xã miền núi đã có hơn 5 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Nhiều gia đình phải mua nước sinh hoạt và cho gia súc.
Với giá hơn 100.000 đồng mỗi xe.
Những hộ không có điều kiện phải đi nhiều cây số lấy nước về sử dụng.